So với các địa phương khác, Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu là huyện vùng cao, có thời tiết rất khắc nghiệt.
Đặc biệt vào mùa đông, Sìn Hồ thường có nhiệt độ dưới 10 độ C.
Nên việc giữ ấm và bảo đảm khẩu phần ăn cho học sinh trở thành nhiệm vụ rất quan trọng.
Vì vậy, ngành giáo dục Sinh Hồ đã triển khai nhiều giải pháp đồng bộ để khắc phục những khó khăn.
Bảo đảm học sinh vẫn đến trường học bán chú trong thời tiết mà học sinh các tỉnh miền xuôi phải nghỉ học.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Với trường tiểu học xã Tủa Xín Trải, ngôi trường còn 7 điểm bản chưa có đường xe máy vào.
Và phần lớn phòng học còn tạm bợ, thì việc giữ ấm cho học sinh chủ yếu là con em đồng bào dân tộc Mông.
Đòi hỏi sự nỗ lực lớn của các thầy giáo, cô giáo và của chính quyền địa phương.
Luôn tìm những cái giải pháp tối ưu nhất là các em đã đảm bảo được các chế độ khẩu phần ăn. Rồi thì buổi tối các nhà trường, các thầy cô đã phân công lịch trực quan tâm đến chỗ nơi ăn chỗ ngủ của các em hàng ngày. Năm học 2020-2021, huyện vùng cao Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu có 65 trường với hơn 24.000 học sinh ở các cấp học.
Để chống chọi với thời tiết thường dưới 10 độ C, ngành giáo dục huyện vùng cao này đã chủ động thay đổi.
khung sức khỏe của học sinh
Giải quyết việc nghỉ học phù hợp với tình hình thực tế của địa phương.

Theo dự báo, thời tiết năm nay có những diễn biến phức tạp.
Ngành giáo dục và đào tạo yêu cầu các đơn vị trường học phải thường xuyên tuyên truyền.
Nhắc nhở phụ huynh học sinh mặc đủ ấm, giữ gìn sức khỏe trong mùa đông lạnh giá.
Góp phần ổn định hoạt động dạy và học, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ năm học hai nghìn